Năm qua, kinh tế vĩ mô trong nước ổn định và sức ép tăng tỷ giá do tâm lý thị trường bị loại bỏ.
Chính là nguyên nhân lớn khiến người nhận kiều hối chuyển từ ngoại tệ sang nắm giữ tiền đồng.
Lượng kiều hối gửi về cho người thân dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Các công ty kiều hối đã phải làm việc hết công suất để kịp chi trả.
Những ngày cận Tết, Ngân hàng Vietcombank đã chi trả bình quân hơn 8 triệu đô la Mỹ cho khách hàng.
Nâng tổng lượng kiều hối chuyển về qua ngân hàng này trong năm 2019 vượt mức 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 12% so với năm trước.
Tại công ty kiều hối Đông Á, lượng kiều hối chuyển về trong tháng 12 tăng 9% so với cùng kỳ năm trước.
Đại diện công ty này dự báo lượng giao dịch sẽ tăng từ 2 đến 3 lần trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhờ người nhận kiều hối dần chuyển từ ngoại tệ sang nắm giữ tiền Việt Nam đồng.
Nên tỷ giá quy đổi đô la Mỹ Việt Nam đồng từ đầu năm đến nay khá ổn định.
Dù thị trường trên thế giới biến động mạnh.